Do chịu ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 14 và sau đó là áp thấp nhiệt đới.
Một dọc các tỉnh thành miền Trung từ Quảng Nam xuống đến Bình Thuận.
Khu vực Tây Nguyên và cả miền Đông Nam Bộ sẽ đều có mưa.
Cường độ mưa được dự báo là sẽ đạt cấp mưa vừa mưa to, thậm chí là mưa rất to.
Nằm ở rìa phía bắc của cơn bão, tuy nhiên trong ngày hôm nay.
Phần phía bắc của miền Trung từ Đà Nẵng trở ra đến Thanh Hóa.
Lại chịu tác động thêm của khối không khí lạnh.
Vì thế gió đông bắc trên khu vực sẽ càng mạnh hơn.
Trong ngày và đêm nay tại đây sẽ có mưa vừa đến mưa to.
Và mưa sẽ còn kéo dài trong vài ngày tới.
Vì vậy bà con tại đây cũng cần chú ý với nguy cơ xảy ra lũ quét hay sạt lở đất.
Ngập úng ở vùng trũng thấp.
Riêng các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An cho đến Hà Tĩnh thì trời sẽ chuyển rét.
Biên độ nhiệt ngày đêm chỉ giao động từ 17 đến 22 độ.
Ngược lên Bắc Bộ, hôm nay khối không khí lạnh mạnh sẽ tiếp tục bao trùm toàn bộ khu vực.
Vì vậy mà thời tiết sẽ duy trì trạng thái là nhiều mây cả ngày.
Cùng với đó là nền nhiệt giảm mạnh.
Dự báo nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay sẽ không vượt quá ngưỡng 21 hai mươi hai độ.
Và thậm chí là về đêm thì nhiệt độ còn giảm sâu xuống ngưỡng là 14 đến 16 độ.
Riêng khu vực vùng núi và núi cao, nhiệt độ sẽ thấp dưới mức 14 độ.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.

nó sẽ tên là quốc cơ
ngoài ra quốc cơ
ngoài ra quốc cơ